Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có báo cáo Bộ Giao thông Vận tải về công tác thanh tra.
Kiểm tra đối với các đơn vị có lái xe điều khiển phương tiện.
Trong năm 2019 và 8 tháng đầu năm 2020.
Thì đã có trên 4.000 phương tiện vi phạm tốc độ bị xử lý qua thiết bị giám sát hành trình.
Trong 8 tháng đầu năm 2020, cả nước có tổng số gần 1,7 triệu lượt vi phạm quá tốc độ.
Tỷ lệ vi phạm tốc độ bình quân tính trên 1.000 km là 0,17 lần trên 1.000 km.
Tăng trên 57% so với cùng kỳ năm 2018.
Các sở giao thông vận tải đã thu hồi phù hiệu với thời hạn một tháng là trên 6 phương tiện.
Chấn chỉnh và nhắc nhở trên 3 phương tiện.
Để hạn chế và giảm thiểu tai nạn giao thông, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề xuất.
Nghiên cứu sửa đổi luật giao thông đường bộ, trong đó bổ sung các quy định liên quan đến công tác.
Quản lý an toàn giao thông đối với các đơn vị kinh doanh vận tải và lái xe.
Bổ sung quy định về hành nghề đối với lái xe kinh doanh vận tải.
Để quản lý chặt chẽ từ khi bắt đầu lái xe kinh doanh vận tải đến khi ngừng.